Nhân dịp Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân lần thứ 10 vào tối qua tại Hà Nội.
Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân đã tổ chức buổi giao lưu khán giả trẻ với những người làm truyền hình Công an Nhân dân.
Với thông điệp cho cuộc sống bình yên, buổi giao lưu là dịp để những người chiến sĩ công an làm truyền hình trên cả nước có dịp ngồi lại với nhau.
Chia sẻ những kinh nghiệm làm báo, những tình huống phải đối mặt trong khi tác nghiệp và giao lưu với học viên của các học viện Công an Nhân dân.
Những thế hệ trẻ của lực lượng công an trong tương lai.
Buổi giao lưu của ngày hôm nay với chủ đề Để trái tim được bình yên nhân cái liên hoan truyền hình Công an Nhân dân lần thứ 10 là cái giao lưu của những người làm hình.
Đã để lại ấn tượng để làm sao cái lớp trẻ của các cháu trên các giảng đường hôm nay để nhìn thấy là cái công tác của các anh chị phóng viên.
trong lĩnh vực truyền hình công an nhân dân
Luôn vất vả, luôn gian lao, thậm chí luôn phải đổ cả máu và nước mắt để có được cái cuộc sống của bình yên ngày hôm nay.
Bên cạnh những chiến sĩ công an trên mặt trận đấu tranh giữ gìn sự bình yên cho nhân dân.
Thì những người làm báo hình trong lực lượng công an nhân dân cũng phải trải qua rất nhiều những khó khăn, gian khổ.
Thậm chí nguy hiểm đến tính mạng để đảm bảo truyền tải thông tin đến với khán giả được nhanh nhạy, kịp thời và chân thật nhất.
Phóng viên điều tra thì thường là mình.
Mình làm về những, nói thật là những cái mảng tối của cuộc sống.
Cho nên là luôn luôn không có được cái sự hợp tác từ cái đối tượng mà mình đang đi tìm hiểu câu chuyện về họ.
Từ cơ quan chức năng, rồi thậm chí là những cái đối tượng khác trong xã hội người ta không ủng hộ mình.
Đấy là và để mà tác nghiệp được thì thường phóng viên điều tra cũng mất rất nhiều thời gian.
Có những vụ việc phải đi lại lại rất nhiều lần.
Phải đi khảo sát thực địa rất là kỹ, nắm nguồn tin rất là chuẩn.
Thì chúng tôi mới bắt đầu tiến hành sản xuất.
Bên cạnh đó, tại buổi giao lưu, khán giả cũng được nghe những chia sẻ của các vị khách mời.
Những người làm truyền hình về câu chuyện xung quanh tình yêu với nghề.
Giải đáp những thắc mắc của khán giả xung quanh vấn đề tác nghiệp đưa thông tin tới người xem.
Sau khi mà được lắng nghe những chia sẻ của các anh chị phóng viên.
Về công tác của mình thì tôi cảm thấy rất là khâm phục.
Các anh chị là không những là gan dạ, dũng cảm mà bằng cái kinh nghiệm của mình.
Thì các anh chị đã vượt qua được rất là nhiều những cái khó khăn để có thể hoàn thành tốt nhiệm vụ xuất sắc của mình.
Đưa những cái thông tin chân thật nhất và sinh động nhất đến với các bạn khán giả truyền hình.
Mang không khí ấm áp và gần gũi, buổi giao lưu đã tạo dấu ấn trong lòng khán giả.
Giúp mọi người hiểu hơn về công việc.